Cần đảm bảo an toàn học đường khi mở cửa trường. Trước diễn biến có phần lắng xuống của dịch bệnh thì gần 30 tỉnh thành trong cả nước đã mở cửa đón học sinh từ ngày 27 tháng 4.
Vấn đề cốt lõi hiện nay chính là đảm bảo an toàn học đường để phụ huynh có thể hoàn toàn yên tâm và tin tưởng đưa con đến trường.